Thưa quý vị, mới đây lực lượng 161 Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai đã bắt quả tang đối tượng đột nhập vào một cửa hàng điện thoại di động trên địa bàn, trộm cắp nhiều tài sản trị giá hơn 1 tỷ đồng.
Rạng sáng ngày 12 tháng 11, trong quá trình tuần tra kiểm soát bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn, khi đến địa bàn ấp 1C xã Phước Thái, lực lượng phối hợp tổ công tác 161 công an huyện Long Thành và công an xã Phước Thái phát hiện đối tượng Lê Phan Anh Thuận.
Trú tại xã Phước Thái, huyện Long Thành, đang trộm cắp tài sản tại cửa hàng FPT.
Tranh y còn khai nhận ngoài vụ trộm trên còn thực hiện thêm hai vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn các xã của huyện Long Thành.
Việc bắt giữ kịp thời đối tượng đã tạo được sự tin tưởng của người dân đối với lực lượng công an.
Sau khi em nhận được cuộc gọi cũng như là liên hệ với công an huyện Long Thành thì chỉ trong vòng ít phút thì bao vây cũng như là bắt được tên trộm.
Thì bên em rất là cảm kích, hiện tại nếu mà số tài sản rất là lớn, nếu mà bên em mất thiệt hại chắc rất là nặng.
Hiện đối với cái vụ việc trên thì Công an huyện Long Thành đã hoàn tất hồ sơ và chuyển đối tượng cùng tang vật đến phòng cảnh sát hình sự Công an tỉnh Đồng Nai để tiếp tục điều tra thụ lý theo thẩm quyền.
Qua cái vụ việc trên, Công an huyện Long Thành cũng khuyến cáo đối với lại các cái cửa hàng và người dân thì không nên để tài sản có giá trị lớn.
Ở trong nhà và cửa hàng. Nếu như chúng ta có cái vấn đề cần phải đi ra ngoài thì cần phải có người trông coi và lắp đặt các cái hệ thống giám sát, cảnh báo chống trộm để phòng ngừa các loại tội phạm đột nhập trộm cắp tài sản có giá trị của gia đình và của cửa hàng.
Đối với các cửa hàng thì nếu như mà không có người ở lại trông coi thì đề nghị các cửa hàng là thuê, mướn và cắt cử nhân viên hoặc lực lượng bảo vệ để phục vụ công tác bảo vệ tài sản.
Như thường lệ, càng về cuối năm, các loại tội phạm, trong đó có tội phạm trộm cắp tài sản sẽ diễn biến phức tạp.
Do vậy, ngoài vai trò chủ lực của lực lượng công an trong đấu tranh tấn công chấn áp các loại tội phạm thì cũng rất cần trách nhiệm từ các cấp ngành và đặc biệt là người dân.
Trong đó mỗi cá nhân, hộ gia đình, cơ quan doanh nghiệp cần phải nêu cao ý thức tự phòng, tự bảo vệ, tránh để kẻ gian lợi dụng sơ hở thực hiện hành vi trộm cắp, đồng thời mạnh dạn tố giác, tham gia truy bắt tội phạm khi phát hiện, đồng hành hỗ trợ cùng lực lượng công an phòng ngừa và đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm, giữ gìn và bảo vệ cuộc sống bình yên, hạnh phúc cho mọi người, mọi nhà.
Cùng với hành vi trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Ba đối tượng gồm Ngô Minh Thành, Đặng Tây Viễn Trinh và Phan Khắc Dũng cùng chú tại tỉnh Đồng Nai đã bị công an huyện Thống Nhất tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam.
Trước đó, ba đối tượng này mang theo một số mặt hàng điện gia dụng gồm máy khoan, máy cắt cầm tay từ nơi trọ ở thành phố Long Khánh theo tuyến quốc lộ 20 về hướng huyện Thống Nhất để bán hàng.
trước đó ba đối tượng này mang theo một số mặt hàng điện gia dụng gồm máy cắt cầm tay từ nơi trọ ở thành phố long khánh theo tuyến quốc độ hai mươi